Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến thăm một số doanh nghiệp đang sản xuất kinh doanh trên địa bàn tỉnh Kiên Giang.
Phát biểu chỉ đạo, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng yêu cầu tỉnh Kiên Giang cần đẩy mạnh phát triển công nghiệp.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đã đến thăm công ty cổ phần gỗ MDF PRG Kiên Giang nằm trong khu công nghiệp Thạnh Lộc, huyện Châu Thành.
Đây là doanh nghiệp đầu tiên đầu tư vào khu công nghiệp Thạnh Lộc, khu công nghiệp duy nhất ở Kiên Giang.
Phát biểu với lãnh đạo tỉnh Kiên Giang và lãnh đạo công ty, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng Kiên Giang cần quan tâm phát triển trên lĩnh vực công nghiệp để có sự phát triển toàn diện hơn.
Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng cho rằng với lợi thế về lĩnh vực nuôi trồng thủy sản, nhưng nhiều nơi ở Kiên Giang, đặc biệt là vùng Tứ Giác Long Xuyên, vẫn chưa có nhiều doanh nghiệp nuôi thủy sản công nghiệp đầu tư.
Vì vậy, lãnh đạo tỉnh Kiên Giang cần tạo điều kiện kêu gọi thêm nhiều doanh nghiệp đầu tư trên lĩnh vực này.
Công ty cổ phần Trung Sơn cần nghiên cứu mở rộng sản xuất, sử dụng hết quỹ đất đã được giao, làm ra nhiều của cải đóng góp cho sự phát triển của tỉnh.
Công ty này hiện có hai khu vực sản xuất tôm giống chất lượng cao với công suất 1,5 tỷ con tôm giống.
Khu nuôi tôm công nghiệp ứng dụng công nghệ cao với diện tích 1.000 hectare và hai nhà máy chế biến đang sử dụng 1.500 lao động, trong đó hơn 70% là người địa phương.
Chính phủ đưa ra giải pháp sẽ thực hiện nghiêm quy định trong quản lý tài sản công, tổ chức sắp xếp xử lý xe ô tô theo tiêu chuẩn định mức.
Phấn đấu đến năm 2020, giảm từ 30% đến 50% lượng xe ô tô công.
Đây là một trong nhiều nội dung quan trọng trong chỉ thị số 31 của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường quản lý, nâng cao hiệu quả sử dụng tài sản công.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các bộ ngành địa phương hoàn thiện hệ thống tiêu chuẩn, định mức và chế độ quản lý sử dụng tài sản công tại các cơ quan, tổ chức, đơn vị.
Bộ Tài chính chủ trì phối hợp với các bộ, cơ quan liên quan xây dựng, trình cấp có thẩm quyền ban hành các quy định cụ thể về tiêu chuẩn, định mức.
Và chế độ quản lý, sử dụng đối với tài sản công tại các cơ quan, tổ chức đơn vị theo hướng hạn chế việc trang bị bằng hiện vật.
Chuyển dần sang cơ chế khoán có tính chất bắt buộc, đồng thời xác định công năng sử dụng của tài sản để trang bị cho nhiều đối tượng dùng chung.
Phù hợp với chức năng, nhiệm vụ và thực tế ở từng cơ quan, tổ chức, đơn vị, tránh lãng phí trong việc trang bị, mua sắm tài sản.
Phấn đấu đến năm 2020 giảm khoảng từ.

Số lượng xe ô tô phục vụ công tác chung đang được trang bị cho các bộ, ngành, địa phương.
Trừ các đơn vị trực thuộc địa bàn miền núi, hải đảo, vùng đặc biệt khó khăn.
Đồng thời xác định lộ trình thực hiện chế độ khoán kinh phí sử dụng xe ô tô áp dụng đối với chức danh thứ trưởng và tương đương, xe ô tô phục vụ công tác chung.
hôm nay ngày mười ba tháng bốn tức ngày chín tháng ba âm lịch

Tại khu di tích lịch sử Đền Hùng đã đón hàng vạn du khách về dự lễ giỗ tổ Hùng Vương.
Theo ban tổ chức, trong 2 ngày diễn ra lễ hội, mỗi ngày khu di tích Đền Hùng đón khoảng 1 triệu lượt khách.
Đặc biệt hôm nay, khách tăng đột biến chưa từng thấy.
Trước tình hình đó, lực lượng an ninh được tăng cường thắt chặt an ninh, phân luồng du khách.
Nhắc nhở người dân bảo quản tài sản, ngăn chặn tình trạng chen lấn, ăn mặc phản cảm, chặt chém, móc túi.
Lực lượng công an bảo vệ tình nguyện viên.
Được huy động, phân bố tại nhiều điểm khác nhau, trong đó đặc biệt là lối chính lên các đền.
Để bảo đảm trật tự, tránh tình trạng leo rừng, đi lối mòn dễ xảy ra tai nạn.
Lễ dâng hương tưởng niệm các vua Hùng do Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Thọ tổ chức.
Sẽ được diễn ra vào lúc 6 giờ sáng ngày mai, ngày 10 tháng 3 âm lịch.
Tại điện Kính Thiên trên đỉnh núi Nghĩa Lĩnh.
Cũng nằm trong chuỗi hoạt động phục vụ giỗ tổ Hùng Vương.
Lễ hội Đền Hùng 2019, sáng nay ngày 13 tháng 4, tức ngày 9 tháng 3 âm lịch.
Tại bến đền Tam Giang, phường Bạch Hạc, thành phố Việt Trì.
Đã tổ chức lễ hội bơi chải truyền thống trên sông Lô năm 2015.
Đây là một hình thức phục hiện có tính nghi lễ và nghệ thuật về việc tập luyện thủy quân.
Thể hiện tinh thần thượng võ trong truyền thống đánh giặc giữ nước từ thời Hùng Vương.
Tương truyền tại ngã ba sông nơi đây, Hai Bà Trưng đã lấy bãi.
Và bến Tam Giang làm nơi đóng chiến thuyền và luyện quân sĩ.
Đến đời nhà Trần, Triều Văn Vương Trần Nhật Duật được giao nhiệm vụ trấn thủ thành Bạch Hạc.
Đã lấy bãi sông Bạch Hạc làm nơi luyện thủy quân, đóng chiến thuyền đánh đuổi giặc.
Sáng nay tại thành phố biển Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã diễn ra lễ hội Carnival đường phố sôi động.
Do Ủy ban Nhân dân thành phố phối hợp với tập đoàn Sun Group tổ chức.
Chương trình biểu diễn và diễu hành Carnival đường phố diễn ra trong hai khung giờ.
Từ 9 h 30 đến 11 h 30 và 16 h đến 18 h ngày 13 tháng 4.
Để bảo đảm trật tự cho sự kiện, thành phố Sầm Sơn đã tổ chức cấm phương tiện trên 15 tuyến phố.
Trong lần đầu tiên Carnival đường phố đến với Sầm Sơn này, du khách và nhân dân địa phương.
Đã được chứng kiến dàn xe hoa lộng lẫy, đoàn vũ công châu Âu chuyên nghiệp.
Cùng với những vũ điệu đầy cuốn hút và hấp dẫn như múa.
Carnival châu Mỹ.
Múa lửa, múa trống khuấy động không gian.
Các tiết mục đã kéo bước chân của người dân cùng du khách xuống phố.
Hòa vào không khí sôi động của Carnival.
Bữa tiệc âm nhạc, những vũ điệu say mê.
Cùng những tiết mục nghệ thuật độc đáo của Carnival đường phố.
Là sự kiện mở màn đầy ấn tượng cho một mùa du lịch Sầm Sơn đầy sôi động và lý thú.
Thưa quý vị, một trận lốc xoáy kèm theo mưa lớn đã xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 4 vừa qua.
Tại xã miền núi Xuân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Khiến cho hàng chục ngôi nhà bị tốc mái, nhiều diện tích lúa ngô sắp thu hoạch cũng bị đổ gãy.
Hiện việc khắc phục thiệt hại đang được chính quyền địa phương triển khai gấp rút để bảo đảm đời sống cho người dân.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Trong căn nhà siêu vẹo đổ nát, anh Hoàng Văn Đức trú tại thôn 2 xã Xuân Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đang cùng gia đình dọn dẹp để khắc phục hậu quả của cơn lốc xảy ra vào chiều tối ngày 12 tháng 4.
Mặc dù chỉ xảy ra trong vòng gần 30 phút, nhưng do mưa lớn kèm theo lốc xoáy đã khiến hàng chục ngôi nhà nơi đây bị tốc mái hư hỏng.
Tầm hơn 5 giờ thì trận lốc xoáy nhà cửa nó bay hết thì con nít chui xuống cái giường nó nằm. Tới hiện tại giờ thì nó lốc hết mái đồ nữa thì có nhiều nhà nó bay hết. Theo thống kê, trận lốc xoáy đã làm 49 ngôi nhà bị tốc mái, trong đó có nhiều ngôi nhà bị thiệt hại nặng.
Hư hỏng nhiều đồ đạc, vật dụng, nhiều diện tích cây trồng như lúa, ngô, sắn sắp thu hoạch bị gãy đổ, hệ thống lưới điện cũng bị gãy đổ hư hỏng.
Sau khi lóc xong cũng là huy động mặt trận rồi các đoàn thể rồi các thôn và đặc biệt là trong thôn sở tại.
Thì bà con huy động lực lượng đến để rồi là giúp gia đình dọn dẹp và là khắc phục.
Thì đến tại thời điểm này thì bà con khắc phục đấy được khoảng được.
Thì cũng đang chỉ đạo là cố gắng trong chiều hôm nay thì cũng khắc phục được.
Cái số hộ mà có cái nhà cửa bị tốc mái.
Hiện nay công tác khắc phục đang được chính quyền địa phương triển khai gấp rút.
Lãnh đạo xã Xuân Trạch đã xuống các thôn để kiểm tra tình hình và cử lực lượng dân quân cùng với các gia đình.
Che chắn, lợp lại nhà cửa để có nơi ở ổn định.
Các thiệt hại khác cũng đang dần được khắc phục để bảo đảm đời sống cho người dân.
Trước diễn biến phức tạp của bệnh dịch tả lợn châu Phi, cùng với các địa phương trên cả nước.
Tỉnh Hậu Giang đã và đang tập trung triển khai đồng bộ các giải pháp cấp bách.
Nhằm đẩy mạnh công tác phòng ngừa dịch bệnh bùng phát trên địa bàn.
Theo đó, cán bộ thú y tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Hậu Giang đã tiến hành phun hóa chất tiêu độc khử trùng chuồng trại.
Tại các cơ sở chăn nuôi gia súc, gia cầm tập trung, hộ chăn nuôi nhỏ lẻ.
Vận động người dân phát quang dọn dẹp sạch sẽ khu vực chăn nuôi, xây dựng cơ sở an toàn dịch bệnh.
Xây dựng bản đồ dịch tễ và phân tích số liệu trên địa bàn, thành lập đoàn thanh tra kiểm tra các huyện, thị, thành phố.
Để tiến hành thanh kiểm tra công tác phòng chống dịch bệnh động vật.
Đây là biện pháp thiết thực để ngăn ngừa các loại dịch bệnh.
Nhất là trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi tại nhiều tỉnh thành trong cả nước hiện nay.
Chuyển sang những thông tin quốc tế.
Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO sẽ tăng cường hoạt động.
Tại Biển Đen.
Đây là nội dung văn kiện được thông qua tại hội nghị ngoại trưởng các nước thành viên NATO ở Washington.
Theo Phó Tổng thư ký NATO Rose Gottemoeller, liên minh quân sự này sẽ triển khai nhiều biện pháp thực tế.
Để hỗ trợ Ukraine và Georgia, trong đó chú trọng huấn luyện và đào tạo lực lượng hải quân.
Và bảo vệ bờ biển, trao đổi thông tin và tập trận.
Tuần trước, nhóm hàng hải thường trực 2 của NATO đã được triển khai tại Biển Đen.
Để tập trận với Ukraine và Georgia.
Đề cập mối quan hệ giữa NATO và Nga, bà Gottemoeller cho biết.
Nato đang thực thi chính sách vừa kiềm chế, vừa bảo vệ, vừa tiến hành đối thoại.
Trong vòng 3 năm qua đã diễn ra 9 cuộc gặp trong khuôn khổ Hội đồng Nga NATO.
Cũng như nhiều cuộc gặp giữa lãnh đạo cấp cao hai bên.
Trong khi đó, Moscow đã nhiều lần bày tỏ quan ngại trước việc các lực lượng của NATO được tăng cường tại châu Âu.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết số người tử vong do dịch Ebola tại Cộng hòa Dân chủ Congo đã vượt quá 750 người.
Đến nay, có khoảng 1.200 trường hợp nhiễm virus Ebola đã được xác định tại các tỉnh Bắc Kivu và Ituri.
Đây là đợt bùng phát Ebola thứ 10 và có hậu quả tồi tệ thứ hai tại Cộng hòa Dân chủ Congo trong 40 năm qua.
Hội Chữ thập đỏ cho biết sự lây lan của dịch bệnh đang gia tăng.
Trong khi tổ chức Bác sĩ Không Biên giới MSF cảnh báo rằng các phản ứng của quốc tế nhằm kiểm soát dịch bệnh đã thất bại.
Theo đánh giá của.

Tình hình an ninh bất ổn do sự hiện diện của các nhóm vũ trang.
Cùng với phản ứng tiêu cực của một số cộng đồng đã cản trở việc kiểm soát dịch bệnh lây lan.
Khi nhân viên y tế không thể đến các cộng đồng vì tình trạng bất ổn.
Người dân sẽ không được tiêm phòng, không có nhân viên để điều trị.
Từ đó dịch bệnh sẽ càng lây lan nhanh chóng.
Ngày 12 tháng 4, hãng sản xuất đồ chơi cho trẻ em nổi tiếng của Mỹ Fisher Price cho biết.
Đang thu hồi gần 5 triệu sản phẩm nội dung dành cho trẻ sơ sinh bởi những quan ngại an toàn.
Khi có tới hơn 30 trẻ em đã tử vong khi sử dụng sản phẩm này trong 10 năm qua.
Trong thông báo, Fisher Price cho biết hãng đã tuân thủ các quy tắc an toàn đối với các sản phẩm.
Khẳng định việc thu hồi diễn ra do có những vụ tai nạn khi sử dụng nội dung không đúng hướng dẫn.
Công ty sản xuất đồ chơi nổi tiếng này cũng lưu ý người tiêu dùng cần thực hiện đúng các hướng dẫn.
Khi sử dụng sản phẩm để bảo đảm an toàn cho trẻ.
Khoảng 4,7 triệu nôi dung đang được Fisher Price thu hồi.
Có giá thành từ khoảng 40 đô la đến 149 đô la, được bán ra thị trường từ năm 2009.
Việc thu hồi diễn ra một tuần sau khi Ủy ban An toàn Sản phẩm Tiêu dùng Mỹ và hãng Fisher Price đưa ra cảnh báo an toàn.
Khuyến cáo người tiêu dùng không sử dụng nôi dung đối với trẻ sơ sinh trên 3 tháng tuổi.
Do trẻ có thể bị lật và ngạt thở dẫn đến tử vong.
Cảnh sát Peru vừa thu giữ 5 triệu đô la Mỹ tiền giả.
Đang được vận chuyển để tuồn vào nước Mỹ.
Tại hiện trường, cảnh sát đã phát hiện một máy in tiền giả và bắt giữ hai đối tượng có liên quan.
Số tiền giả này được lên kế hoạch để vận chuyển tới Mỹ, Argentina, Chile và Ecuador.
Nơi mà đồng đô la Mỹ có giá trị lớn trong hệ thống tiền tệ.
Chiến dịch truy quét này đã được cảnh sát Peru tiến hành với sự giúp đỡ của lực lượng mật vụ Mỹ.
Cũng theo báo cáo của cảnh sát, đây chỉ là một phần của đường dây buôn tiền giả quốc tế.
Và là số lượng tiền giả được thu giữ nhiều nhất từ trước tới nay tại quốc gia Nam Mỹ này.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự cuối ngày của truyền hình Nhân dân.